Chiều ngày 31 tháng 10, tại trụ sở Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh.
Tổng hội đã phát động quyên góp trong cộng đồng bà con Việt kiều, các doanh nghiệp Việt kiều và các nhà hảo tâm.
Chia sẻ khó khăn với đồng bào trong nước ở miền Bắc và miền Trung bị thiệt hại nặng nề trong những trận lũ lụt vừa qua.
Phát biểu phát động quyên góp, Chủ tịch Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam.
Ông Châu Văn Chi khẳng định, bà con Việt kiều tại nước sở tại tuy còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Nhưng tấm lòng luôn hướng về quê cha đất tổ, chia sẻ với những thiệt hại về người và tài sản do lũ lụt gây ra đối với đồng bào trong nước.
Với tinh thần tương thân tương ái, ngay trong buổi phát động, các cá nhân doanh nghiệp Việt kiều và các nhà hảo tâm.
Đã quyên góp tổng cộng khoảng 4.500 đô la Mỹ, thể hiện tình đoàn kết yêu thương, chia sẻ mất mát với đồng bào bị nạn thiên tai ở trong nước.
Ngoài buổi phát động quyên góp này, Tổng hội sẽ tiếp tục vận động và nhận sự quyên góp.
Ủng hộ của các doanh nghiệp và đồng bào bà con Việt kiều, góp phần cùng nhân dân trong nước hỗ trợ đồng bào bị nạn lũ lụt sớm vượt qua khó khăn.